Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu, Công an tỉnh Bắc Giang.
Vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép hàng trăm kg pháo nổ.
Hai anh em gồm Lê Đức Thông và Lê Đức Tin cùng chú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang bị bắt quả tang.
Khi đang có hành vi vận chuyển trái phép 377 kg pháo nổ, loại pháo dây, khám xét khẩn cấp tại nhà mẹ đẻ của Thông.
Cùng ở thôn Đình Gàng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 354 kg pháo nổ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thông khai nhận số pháo trên được Thông thu mua từ một người lạ để bán kiếm lời.
Trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tiến hành xác minh, xử lý đối với các đối tượng đang có hành vi vận chuyển.
Khai thác cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai, đoạn thuộc xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ ba phương tiện đang khai thác, vận chuyển khoảng 24 mét khối cát.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ tại khu vực Rạch Kè, tuyến sông Đồng Nai ở địa bàn xã Long Tân.
Thời điểm kiểm tra, một tàu không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số cát đang vận chuyển.
Còn hai tàu khác đã bỏ trốn. Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, từ 15 h ngày hôm nay.
Mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng 600 đồng, RON 95 tăng 920 đồng và các mặt hàng dầu tăng 310 đến 940 đồng một lít.
Sau điều chỉnh từ Liên Bộ Công Thương Tài chính, giá xăng RON 95 từ 15 giờ ngày 1 tháng 6 đã vượt 31.000 đồng một lít, ở mức 31.570 đồng.
Xăng E5 RON 92 cũng tăng thêm 600 đồng lên mức 30.230 đồng một lít.
Giá các mặt hàng dầu đều tăng.
Dầu hỏa là 25.340 đồng một lít, tăng 940 đồng.
Dầu diesel lên 26.390 đồng một lít, tăng 840 đồng.
Dầu ma rút là 20.900 đồng một kg, tăng 310 đồng.
Đây là lần tăng giá thứ năm kể từ ngày 21 tháng 4 đến nay.
Tổng cộng giá xăng RON 95 đắt thêm 4.260 đồng một lít, E5 RON 92 cũng tăng thêm 3.760 đồng một lít. Thưa quý vị, trước những biến động về giá của mặt hàng xăng dầu trong và ngoài nước,

Tổng cục Hải quan và Công an tp Hcm phát hiện hai tàu chở dầu, một xà lan chứa dầu trên sông Sài Gòn.
Tổng cộng gần 500 tấn dầu DO và FO, ba phương tiện chở dầu nói trên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải xăng dầu Phúc Thọ.
Qua kiểm tra thì được biết, đây là lô hàng tạm nhập tái xuất, nhưng doanh nghiệp này lại đưa ra thị trường tiêu thụ.
Vụ việc có dấu hiệu của buôn lậu xăng dầu.
Cách đây 2 tháng tại Kiên Giang, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vùng 4 cũng đã phát hiện 3 vụ buôn lậu dầu DO.
Với trữ lượng 220.000 tấn. Dự báo tình hình sẽ phức tạp khi giá xăng dầu tiếp tục leo thang. Bây giờ giá xăng dầu rất là cao thì có nhiều người lợi dụng buôn lậu xăng dầu. Thì như người dân chúng tôi thì thấy rất là bất bình điều đó. Giá xăng tăng cao mà rất là nhiều cá nhân khác có những.
Hành vi trục lợi về bản thân của mình thì nhà nước cũng như là chính phủ thì cần có những cái biện pháp xử lý mạnh cũng như là bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng. Hiện nay, lượng tiêu thụ xăng dầu trong nước là khoảng hơn 20 triệu tấn một năm.
Trong đó tự chủ chiếm khoảng 60% đến 70%.
Số còn lại phải nhập khẩu.
Đây chính là điều kiện cho một số đối tượng sẵn sàng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật để nhập lậu, pha chế xăng dầu kém chất lượng đưa ra thị trường tiêu thụ.
Do đó, việc chống buôn lậu xăng dầu cần phải có cách làm mới, thường xuyên và triệt để hơn.
Buôn lậu xăng dầu là có.
Cái đó lực lượng công an, biên phòng, quản lý thị trường phải làm việc.
Không vì buôn lậu mà không hạ giá xăng.
Và phải làm trong sạch đội ngũ chống buôn lậu trước khi chống buôn lậu.
Đừng có tiếp tay cho nó.
Cái đó là chúng ta phải phân biệt rõ ràng.
Đừng có vì bảo là buôn lậu thì không giảm giá xăng.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng.
Cũng cần tiếp tục nghiên cứu, giả soát, sửa đổi, bổ sung văn bản quy phạm pháp luật liên quan.
Yêu cầu xác định rõ trách nhiệm tập thể, cá nhân để hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đối với các mặt hàng xăng dầu diễn ra phức tạp, kéo dài trên địa bàn mình quản lý.
Có như vậy mới hạn chế được hoạt động buôn lậu xăng dầu trong thời gian tới.
Sáng nay, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Bắt đầu phiên thảo luận tại hội trường về thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm.
Bàn cho giải pháp những tháng cuối năm 2022.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến việc chậm giải ngân.
Thực hiện các gói hỗ trợ phục hồi kinh tế xã hội được đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Thảo luận tại hội trường, đại biểu Tạ Thị Yên đoàn Điện Biên.
Chỉ rõ nhiều vấn đề cần tiếp tục tháo gỡ khó khăn để nền kinh tế phát triển bền vững hơn.
Chất lượng cuộc sống của người dân được cải thiện tốt hơn.
Đại biểu đề cập vấn đề chậm giải ngân.
thực hiện các gói hỗ trợ phục hồi kinh tế xã hội sau giai đoạn dịch hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Theo nghị quyết của Quốc hội có quy mô gần 350.000 tỷ đồng.
Khi chúng ta thảo luận thông qua nghị quyết này một cách khẩn trương nhất, nhanh nhất.
Nhưng đến nay có vẻ như chưa qua được vòng thủ tục, tiến độ rất chậm.
Về vấn đề thứ hai là về việc giải ngân vốn đầu tư công chậm và không đạt kế hoạch.
Báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế đã nêu rất rõ.
Số vốn đầu tư xây dựng cơ bản chưa giải ngân của Trung ương là 71.600 tỷ đồng.
Trong đó có 16.000 tỷ đồng của các chương trình mục tiêu quốc gia chưa được phân bổ giải ngân trong năm 2000.
Thứ ba là có một số biểu hiện lệch lạc trong các lĩnh vực bất động sản.
Chứng khoán, phát hành trái phiếu doanh nghiệp, mua sắm trang thiết bị y tế.
Do một số tổ chức cá nhân vi phạm các quy định của pháp luật.
Thao túng thị trường, không minh bạch thông tin.
Vấn đề là khi các cá nhân này lâm vào vòng lao lý.
Thì lại kéo theo rất nhiều cán bộ quản lý nhà nước chuyên ngành các lĩnh vực đó.
Qua thảo luận, các đại biểu ghi nhận những dấu hiệu phục hồi tăng trưởng của nền kinh tế.
Nhưng lưu ý rằng sức khỏe của doanh nghiệp trong nước vẫn chưa tốt.
Hiến kế phát triển, đại biểu đề nghị chính phủ khuyến khích các doanh nghiệp trong nước mở rộng kinh doanh.
Đặc biệt là vào các lĩnh vực chế tạo và công nghệ cao để củng cố nền tảng công nghiệp trong nước.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp FDI sử dụng nguồn lao động là người Việt Nam chất lượng cao.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã thảo luận về việc tổng kết việc thực hiện nghị quyết số 42 năm 2017 của Quốc hội khóa 14.
Về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật.

Theo kế hoạch của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, 9 giờ sáng ngày 1 tháng 6.
Tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng sẽ chính thức thí điểm chỉ thu phí tự động không dừng ETC đối với các phương tiện qua trạm.
Tuy nhiên, tỷ lệ sử dụng dịch vụ etc trên tuyến, số lượng xe đã dán thẻ đạt gần 90%.
Tỷ lệ phương tiện nạp tiền sử dụng dịch vụ đã đạt hơn 70.
Vẫn còn khoảng 30% chủ phương tiện đã dán thẻ chưa nạp tiền và sử dụng dịch vụ.
Từ ngày 1 tháng 6 tới đây, đối với các trường hợp cố tình lưu thông vào làn ETC khi không đủ điều kiện.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định bằng cả hình thức phạt nguội.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an cho biết, từ nay đến ngày 31 tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Cơ quan công an chỉ cấp phát hộ chiếu phổ thông mẫu cũ cho công dân trong trường hợp cần thiết, cấp bách.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, Bộ Công an sẽ bắt đầu triển khai cấp hộ chiếu phổ thông mẫu mới cho công dân.
Với mẫu hiện hành, mẫu hộ chiếu phổ thông mới có nhiều cải tiến mới.
Từ ngày 1 tháng 6, giá ga bình Petrolimex bán lẻ đã bao gồm VAT tại thị trường Hà Nội là 456.100 đồng một bình dân dụng 12 kg.
Đồng một bình công nghiệp 48 kg, lần lượt giảm 31.000 đồng một bình 12 kg và 124.100 đồng một bình 48 kg.
Đây là tháng thứ ba trong năm giá ga quay.
Đầu giảm mạnh và cũng là tín hiệu tích cực cho người tiêu dùng trong bối cảnh lạm phát vật giá tiêu dùng tăng cao.
Theo Sở Du lịch Hà Nội, 5 tháng đầu năm 2022, Hà Nội đã đón hơn 6 triệu lượt khách.
Trong đó khách du lịch quốc tế đạt hơn 126.000 lượt khách, khách du lịch nội địa ước đạt hơn 6,4 triệu lượt khách.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt hơn 18.000 tỷ đồng, tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ năm 2021.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho du lịch Hà Nội nói riêng và du lịch Việt Nam nói chung.
Khởi sắc trở lại sau hơn 2 năm ảnh hưởng bởi dịch Covid 19.
Thưa quý vị, hiện nay, vấn đề về mất an toàn vệ sinh thực phẩm đã trở thành mối quan tâm hàng đầu của xã hội.
Trên thị trường tràn ngập các loại thực phẩm thiết yếu cho tiêu dùng hàng ngày, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tới các loại rau củ quả tồn dư các loại chất hóa chất bảo vệ thực vật.
Đến các loại thịt tôm cá tồn dư các chất kháng sinh, các chất tăng trọng độc hại, chất bảo quản.
Nó đang hàng ngày ngấm và âm thầm tàn phá sức khỏe của con người.
Cụ thể, thực trạng này đang diễn ra như thế nào? Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Khoa hồi sức tích cực và chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Những ngày qua, liên tiếp phải đón nhận những bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm do sử dụng chất bảo quản mà họ không hề hay biết.
Hậu quả là sức khỏe bị giảm sút mà tiền chữa bệnh.
Cũng tạo ra gánh nặng đối với họ.
Các cái chất bảo quản lâu ngày, rồi những cái loại mà làm cho sản phẩm hoa quả chín nhanh, vân vân độc hại.
Cái đó là cái mà nó đang phát sinh hàng ngày do cơ chế thị trường, những mặt trái của cơ chế thị trường mà chúng ta không kiểm soát được.
Thì cái này chúng ta phải ngăn chặn, ngăn chặn ngay từ gốc, tức là từ biên giới, từ hải đảo, từ chỗ sản xuất trong nước.
Chứ không phải chờ đi ra đến các bà tiểu thương.
Ở chợ, các cửa hàng nhỏ lúc đó chúng ta kiểm soát thì đã muộn.
Khuyến cáo của các chuyên gia, khi con người ăn phải những loại thực phẩm có chất bảo quản này.
Sẽ làm suy giảm hệ miễn dịch của cơ thể và dễ bị nhiễm bệnh do giảm sức đề kháng.
Vì vậy, khi chọn mua thực phẩm phải cẩn thận và thật tinh ý để không lặp lại tình trạng tiền mất tật mang.
Các cơ quan quản lý nhà nước phải có cái trách nhiệm nhiều hơn.
Phải có các cái hoạt động tốt hơn, tổ chức các cái hoạt động quản lý.
Từ cái khâu trồng trọt chăn nuôi cho đến cái khâu cung ứng.
Để đảm bảo là cái sản phẩm hàng hóa đến tay người tiêu dùng.
Đảm bảo cái độ an toàn cần thiết tối thiểu.
Đảm bảo cái việc là giữ gìn và nâng cao sức khỏe của người tiêu dùng.
Và đáp ứng các yêu cầu xuất khẩu cũng như sản xuất kinh doanh của nền kinh tế.
Thì lúc đó cái hoạt động sản xuất của chúng ta.
Nó mới đáp ứng được cái nhu cầu ngày càng cao của người dân.
Và nó mới trở thành một cái động lực để giúp cho sản xuất của chúng ta.
Quay trở lại phát triển xanh hơn, sạch hơn và đảm bảo cái an toàn hơn.
Người có hành vi sử dụng chất bảo quản vào chế biến thực phẩm.
Còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Theo quy định tại điều 317 của Bộ luật Hình sự hiện hành.
Theo quy định tại điều luật này.
Thì người phạm tội có thể bị phạt tiền từ 50 triệu cho đến 200 triệu đồng.
Hoặc phạt tù lên đến 20 năm.
Bên cạnh những ưu điểm.
Thì các hóa chất bảo quản lại có những nhược điểm có thể gây hại cho sức khỏe.
Đặc biệt là trong các trường hợp lạm dụng, dùng quá hàm lượng cho phép.
Dùng các hóa chất trong danh mục đã bị cấm.
Lời khuyên tốt nhất là hãy sử dụng thực phẩm tươi.
Không nên sử dụng thực phẩm có hóa chất bảo quản mà không rõ nguồn gốc. Vâng, với những lưu ý vừa rồi thì hy vọng quý vị sẽ biết cách lựa chọn được thực phẩm an toàn, bảo vệ sức khỏe cho bản.

bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình

kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Hệ thống pháp luật về quyền trẻ em Việt Nam.
Ngày càng được hoàn thiện, tạo hành lang pháp lý chặt chẽ.
Nhằm bảo vệ và thực hiện quyền trẻ em ở mức cao nhất.
Vậy nhưng vì sao số vụ trẻ bị xâm hại?
Bị bạo hành vẫn diễn biến phức tạp.
Điều chúng tôi muốn nhấn mạnh là trong hệ thống pháp luật Việt Nam hiện nay.
Thì quy định khá là chi tiết và cụ thể.
Cái trách nhiệm của các chủ thể.
Có liên quan đến việc thực hiện quyền trẻ em.
Bao gồm cả các cơ quan, các tổ chức.
Các cá nhân, gia đình và các cơ sở giáo dục.
Nhưng mà cái công tác phòng ngừa thì chúng ta cần phải quan tâm nhiều hơn nữa.
Và chúng tôi chọn một trong những cái chìa khóa để tăng cường công tác phòng ngừa.
Là vận động toàn xã hội quan tâm hơn nữa.
Chú ý hơn nữa để mà phát hiện kịp thời.
Những cái nghi ngờ, những cái hành vi xâm hại trẻ em.
Để mà thông báo tố cáo tố giác kịp thời đến các cơ quan chức năng.
Lắng nghe trẻ em bằng trái tim, bảo vệ trẻ em bằng hành động.
Hy vọng với thông điệp này thì từ mỗi người trưởng thành.
Hay các tổ chức đoàn thể, cơ quan chức năng.
Sẽ nhận thấy trách nhiệm của mình.
Trong việc đem lại môi trường sống và học tập an toàn, lành mạnh cho trẻ em.
Thưa quý vị, như vậy là sau nhiều lần lỡ hẹn.
Hôm nay, 1 tháng 6, cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Chính thức triển khai thí điểm chỉ thu phí không dừng trên toàn tuyến.
Sau 6 tháng tuyên truyền phổ biến đến người dân.
Để dán thẻ và sử dụng dịch vụ này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong ngày đầu tiên triển khai chỉ thu phí tự động không dừng.
Theo đó, trong những ngày đầu tiên.

Các lực lượng chức năng như trạm thu phí, đơn vị cung cấp dịch vụ không dừng.
Và lực lượng cảnh sát giao thông đã được bố trí từ xa trạm thu phí.
Để tiến hành phân loại và hướng dẫn cho người dân di chuyển qua trạm.
Đồng thời, theo đánh giá ban đầu trong ngày đầu tiên triển khai thí điểm.
Số lượng phương tiện đã dán thẻ và đã nạp tiền vào tài khoản giao thông.
Đã có được mức tăng đáng kể so với trước đây.
Đến thời điểm này thì cái công tác tuyên truyền.
Để cho người dân và doanh nghiệp.
Thực hiện cái 100% thu phí quốc lộ 5.
Để thực hiện từ 9 giờ sáng hôm nay. Là phải nói.
Là khá thành công.
Cái thứ nhất là cách đây 6 tháng.
Khi có cái chủ trương của Chính phủ chỉ đạo.
Thì cái số người thực hiện cái không dừng qua đây mới chẳng trên 50%.
Sau khi chúng ta tuyên truyền được 6 tháng.
đến bây giờ đã trên bảy mươi năm
tôi tin rằng sau khi bắt đầu thực hiện

Sau khi bắt đầu thực hiện thu phí 100%.
Chuyến cuộc năm sẽ thành công và sẽ đạt.
Tức là 95 đến 100% trong 3-4 tháng đầu.
Và cuối năm thì sẽ phải là.
Cái đó là nó không sẽ hạn chế tối đa.
Về vấn đề xảy ra sự cố.
Để hạn chế sự cố cũng như những trục trặc.
Liên quan đến hệ thống hay thiếu sót của người dân.
Trong những ngày đầu tiên.
Bên cạnh các làn thu phí tự động không dừng.
Trạm này cũng bố trí thêm các làn xử lý sự cố.
Cũng như phương tiện cẩu kéo ứng trực.
Để nhanh chóng giải thoát làn, tránh ủn ứ.
Bên cạnh đó.
Không theo dự kiến ban đầu là sẽ xử phạt.
Phương tiện vi phạm, bước đầu các lực lượng chức năng.
Mới chỉ tuyên truyền hướng dẫn và tổ chức.
Dán thẻ cho phương tiện chưa đủ điều kiện tham gia tuyến này. Công làm tốt công tác tuyên.
tuyến cao tốc hà nội hải phòng
là tuyến đầu tiên được lựa chọn
để triển khai thí điểm chỉ thu phí không dừng
đây cũng là một trong một trăm mười ba trạm thu phí
đã lắp đặt hệ thống thu phí không dừng
Tuyến đầu tiên được lựa chọn để triển khai thí điểm chỉ thu phí không dừng. Đây cũng là một trong 113 trạm thu phí đã lắp đặt hệ thống thu phí không dừng trên tổng số 118 trạm thu phí trên cả nước.
Vào trung tuần tháng 5 vừa qua.
Tại cuộc họp với Bộ Giao thông Vận tải.
Và các cơ quan liên quan, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Đã thống nhất tiến độ sau 31 tháng 7.
Nếu trạm thu phí nào chưa triển khai xong.
Thu phí không dừng sẽ tiến hành xả trạm.
Và có cơ chế xử lý trách nhiệm tập thể.
Cá nhân gây chậm tiến độ. Quý vị và các bạn vừa theo dõi những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật. Chương trình An ninh 24 giờ.
Ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin Nhịp sống 24/7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Ngày 1 tháng 6, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng.
Có hành vi giả danh công an rồi đăng lên mạng xã hội.
Cụ thể vào tối ngày 31 tháng 5 năm 2022.
Công an thành phố Cao Lãnh đã bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Văn Thuận sinh năm 1987.
Xã Ba Sao, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đang có hành vi giả danh công an.
Tại phòng thuê số 21 thuộc nhà trọ.
Trên địa bàn phường 6 thành phố Cao Lãnh.
tại hiện trường lực lượng công an thu giữ
Một bộ quân phục công an nhân dân với cấp hàm đại úy.
Cùng nhiều giấy tờ thể hiện nội dung giả danh công an.
Mà đối tượng Thuận ghi và các vật dụng khác có liên quan.
Qua làm việc, đối tượng Thuận khai nhận.
Mua bộ quân phục công an nhân dân ở trên mạng.
Rồi đem về mặt và đăng trên các tài khoản cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Lãnh.
Thông báo ai là bị hại của đối tượng Thuận.
Thì liên hệ với cơ quan công an gần nhất.
Để được hướng dẫn giải quyết.
Ngày 1 tháng 6, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Cho biết vừa bắt giữ một tàu vận chuyển.
Khoảng 40.000 lít dầu đeo trái phép.
Trên vùng biển Tây Nam, khu vực chồng lớn.
Việt Nam Malaysia khoảng 3,5 hải lý.
Trước đó vào lúc 22 h ngày 31 tháng 5.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tàu CSB 4035 phối hợp với tổ công tác.
Của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Phát hiện tàu cá mang số hiệu KG 94431 TS.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có bốn thuyền viên.
Do ông Nguyễn Văn Thanh sinh năm 1965.
Có hộ khẩu thường trú tại huyện Mỏ Cải Bắc.
Tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng.
Chủ tàu cá là bà Trần Thị Thu Hồng.
Có hộ khẩu thường trú tại phường Vĩnh Thanh.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Theo lời khai của thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng hơn 40 lít dầu đeo.
Để tiến hành cung cấp cho các tàu cá.
Đang hoạt động trên biển.
Toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Đồng thời dẫn giải phương tiện về cảng hải đội bốn.
Tại thị trấn Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra xử lý đúng theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã tuyên bác đơn khởi kiện hành chính.
Giữa người khởi kiện là ông Châu Lê Anh Hào.
Phóng viên báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh.
Và người bị kiện là ông Nguyễn Việt Thanh.
Chánh thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Cần Thơ.
Trước đó vào ngày 22 tháng 7 năm 2021.
Ông Hào bị thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố Cần Thơ xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền 7 triệu 500 ngàn đồng.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo.
Sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín.
Của cơ quan tổ chức cá nhân.
Vì những bài đăng trên Facebook của ông Hào.
Tạo dư luận không tốt trong thời điểm.
Địa phương đang chống dịch covid mười chín.
Sau đó ông Hào đã làm đơn khiếu nại cho rằng.
Chỉ dẫn lại thông tin những bài báo.
Do chính ông viết đã được cơ quan thẩm định.
Cho xuất bản.
Ông Hào cũng không đồng ý việc nhận định.
Trang Facebook cá nhân là trang tổng hợp thông tin.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Của thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông là đúng.
Nên đề nghị tòa bác yêu cầu của ông Hào.
Hội đồng xét xử nhận định thanh tra Sở Thông tin.
Và Truyền thông thành phố Cần Thơ.
Đã ra quyết định xử phạt ông Hào là có căn cứ.
Vào đúng thẩm quyền.
Đồng thời cũng nhắc nhở rằng trong một số bài viết.
Trên mạng xã hội của ông Hào có cái sai.
Nhưng cũng có cái không đến mức phải bị phạt.
Vi phạm hành chính.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã quyết định.
Bác đơn khởi kiện của ông Hào.
Thưa quý vị, do lợi nhuận từ việc khai thác.
Mua bán cát trái phép lớn nên thời gian qua.
Mặc dù cơ quan chức năng liên tục kiểm tra.
Xử lý nhưng nhiều đối tượng vẫn cố tình vi phạm.
Trước tình trạng này, thì phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đồng Nai đã chủ trì phối hợp.
Với các lực lượng chức năng kiên quyết.
Xử lý triệt để mọi hành vi khai thác.
Vận chuyển cát trái phép dọc theo tuyến sông Đồng Nai.
Vì lợi nhuận, nhiều đối tượng đã dùng mọi thủ đoạn.
Để khai thác vận chuyển cát trái phép.
Bán cho các đầu.

Lực lượng phối hợp phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Và lực lượng cảnh sát cơ động E29 Bộ Công an.
Phát hiện anh Nguyễn Thành Công, 31 tuổi.
Trú tỉnh Long An điều khiển phương tiện.
biện kiểm soát la sáu nghìn bảy trăm bốn mươi ba
Vận chuyển khoảng 50 mét khối cát.
Trên tuyến sông Đồng Nai.
Đoạn qua phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại thời điểm kiểm tra, anh Công không xuất trình.
Được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Số cát đang vận chuyển.
Làm việc với công an, anh Công khai nhận. Em mua cát không có hóa đơn chứng từ cho nên mấy ảnh giữ phương tiện em. Dạ, cát em mua đó 150 một khối.
Mới đây trên tuyến sông Đồng Nai.
Đoạn qua phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy
Phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Thuộc Bộ Công an.
Bắt quả tang bốn phương tiện.
Đang vận chuyển gần 100 m.
Khối cát nhưng không có giấy tờ liên quan.
Theo xác minh, các phương tiện nói trên.
Chủ yếu vận chuyển cát trên địa bàn Đồng Nai.
Để giao cho các bến bãi cát.
Dọc tuyến sông Đồng Nai để tiêu thụ.
Nhằm xử lý triệt để tình trạng bơm hút cát.
Trái phép trên sông Đồng Nai, bảo đảm.
An ninh trật tự trên tuyến đường thủy nội địa.
Thời gian qua, lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai.
Đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động công an.
Các địa phương tổ chức tuần tra kiểm soát.
Để ngăn chặn các vụ vận chuyển.
Khai thác cát trái phép. Theo đó.
Phòng cảnh sát giao thông đã thành lập.
Tổ phòng chống khai thác cát do lãnh đạo.
Phòng trực tiếp làm tổ trưởng để.
Kiểm tra xử lý các vụ vận chuyển.
Khai thác cát trái phép. Kết quả.
Các tổ tuần tra này đã nhiều lần phát hiện.
Bắt xử lý các vụ vận chuyển khai thác cát trái phép.
Trên dọc tuyến sông Đồng Nai.
Thực hiện một cách là triệt để.
Các giải pháp trọng tâm như là.
Thứ nhất là cái công tác là tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Để phòng chống các đối tượng khai thác.
Bơm hút cát để nâng cao.
Hiệu quả công tác phòng ngừa.
Thứ hai nữa là chúng tôi là tiếp tục là xây dựng.
Kế hoạch phối hợp với lại lực lượng.
Thanh tra giao thông và các lực lượng.
Chức năng liên quan.
Kiểm tra các bến bãi.
Bến thủy nội địa.
Và các cơ sở kinh doanh.
Vật liệu xây dựng.
Đặc biệt là cái cơ sở mà kinh doanh về cát.
Để mà kiểm tra các cái nguồn gốc cát.
Hóa đơn chứng từ.
Để mà đề xuất mà xử lý.
Theo đúng quy định pháp luật. Cái thứ.
Thứ ba nữa đó là chúng tôi tiếp tục.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý triệt để.
Các cái hành vi mà khai thác cát trái phép.
Không để trở thành những cái điểm nóng.
Thứ tư nữa.
Và chúng tôi là tăng cường.
Cái hiệu quả cái cơ sở dữ liệu về xử lý vi phạm.
Thì chúng tôi kịp thời rà soát.
Phát hiện các trường hợp.
Tái phạm, các đối tượng có tiền án tiền sự.
Để mà đề xuất.
Tăng nặng cái hình phạt.
Nhằm phòng ngừa và răn đe chung.
Cho các đối tượng khác.
Từ đầu năm đến nay, tổ công tác phòng chống.
Khai thác cát cho phòng cảnh sát giao thông công an.
Tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp với lực lượng.
Chức năng đã phát hiện xử lý.
Vụ khai thác cát trái phép.
Ba vụ vận chuyển cát trái phép.
Dọc tuyến sông Đồng Nai không có hóa đơn chứng từ.
Tạm giữ 46 phương tiện vận chuyển cát trái phép.
Ra quyết định xử phạt gần 200 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và thu giữ hàng chục phương tiện ghe gỗ.
Không có biển số đăng ký.
Trên phương tiện có một số trang thiết bị như.
Máy bơm, đầu bơm, ống bơm.
Một số dụng cụ để bơm hút cát.
Và máy chạy phương tiện.
Thưa quý vị, trong đợt điều chỉnh.
Ngày 1 tháng 6, giá xăng E5 RON 92.
Đã tiếp tục tăng

Xăng RON 95 tăng 920 đồng một lít.
Sau khi tăng mức giá bán lẻ tối đa.
Với xăng E5 RON 92 là ba mươi.

Và xăng RON 95 là 31.

Việc giá xăng dầu tăng liên tục.
Đã khiến cho người dân cảm thấy lo lắng.
Công việc thường xuyên phải di chuyển.
Tới nhiều địa điểm khác nhau.
Nên chị Quỳnh Hoa rất ít khi để bình xăng xe của mình.
Về vạch báo cuối cùng.
Tuy nhiên, mỗi khi đến kỳ hạn điều chỉnh giá xăng dầu.
Chị Quỳnh Hoa đều để gần cạn.
Rồi mới đổ đầy bình.
Làm vậy chị tiết kiệm được khoảng 3 đồng.
Theo chị, dù số tiền tiết kiệm được là nhỏ.
Nhưng nếu nhân với số đông.
Các loại phương tiện ở tp hcm.
Thì lại là cực kỳ lớn.
Chiều hôm nay thì em cũng có nghe thông tin là giá xăng của mình.
Lên giá nữa.
Thì em cũng tranh thủ để mà em đổ trước.
Khi mà cái giá nó tăng á anh.
Em sẽ đổ đầy bình luôn.
Tại vì mỗi lần tăng giá.
Em sẽ phải đổ nhiều hơn thì mới có thể đi đủ.
Vì thường thường là trường của em có hai cơ sở.
Là cơ sở 1 ở quận 10.
Nhưng mà cơ sở 2 nó lại ở dưới làng đại học.
Một khoảng cách di chuyển rất là xa.
Như vậy là mỗi lần.
Trước em đổ 30.
Thì em sẽ đi được lâu.
Còn bây giờ 30 ngàn em chỉ đi đủ một vòng thôi.
Khi mà giá xăng tăng.
Thì em thấy là em lo lắng cho cái ví tiền của mình.
Cái thứ hai là em sẽ.
Đi đổ xăng trước.
Để ngày mai nó tăng giá.
Thì mình cũng đã đổ đầy bình rồi.
Theo Bộ Công Thương.
Giá xăng trong nước.
Trước thời điểm điều chỉnh giá chiều ngày 1 tháng 6.
Là gần 30 đồng một lít.
Tương đương khoảng 1,3 đô la Mỹ một lít.
Giá này ở mức trung bình so với thế giới.
Về điều này, nhiều ý kiến cho rằng.
Cần phải so sánh thêm thu nhập bình quân.
Và chi phí bình quân đầu người.
Để có điều chỉnh giá nhiên liệu phù hợp trong nước.
Bởi thời gian qua.
Giá xăng dầu liên tục vượt các kỷ lục.
Đã gây rất nhiều khó khăn cho người dân, doanh nghiệp.
tính ra một trăm linh
100 ngàn, mất 30 ngàn tiền.
Của công ty với nhà nước.
Tiền xăng nữa là 60 ngàn.
Mà trong đó là sửa xe cộ này.
Ăn uống này.
Nói chung là.
Coi như không có coi như lợi nhuận gì.
Là bao nhiêu tuổi.
Cũng mong là nói chung là nhà nước cũng hỗ trợ.
Người dân một chút.
Tại vì tất cả các nước, mỗi nước đều khác nhau.
Việt Nam thì hiện tại.
Nếu mà so với cái thu nhập sau mùa Covid.
Thì nó cũng vẫn còn đang gặp khó khăn nữa.
Nếu mà cái giá xăng mà nó cứ tăng.
Thì cũng rất là khó trong sinh hoạt hàng ngày của người Việt mình.
Thì em mong là nhà nước mình cũng hỗ trợ người dân một chút xíu.
Giá xăng dầu liên Bộ Công Thương, Bộ Tài chính.
Đã điều chỉnh giá xăng dầu từ 15 h chiều ngày 1 tháng 6.
Là xăng E5 RON 92 tăng 605 đồng.
Ron 95 tăng 920 đồng.
Dầu diesel tăng 844 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 946 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 310 đồng một lít.
Theo đó, sau điều chỉnh giá xăng dầu trên thị trường.
Là xăng E5 RON 92 không cao hơn 30.235 đồng một lít.
Xăng RON 95 không cao hơn 31.578 đồng một lít.
Dầu diesel không cao hơn 26.394 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 25.346 đồng một lít.
Tuy nhiên, hiện nay thị trường đang bán chủ yếu loại xăng RON 95.
Ron 95 năm và Ron 97 năm.
Các loại này đều vượt giá 31.578 đồng.
Niêm yết RON 95 từ 1 đến 3.000 đồng một lít.
Thưa quý vị, với hơn 5 triệu kiều bào đang sinh sống tại 190 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài được coi là cầu nối hữu hiệu.
Để sản phẩm hàng hóa mang thương hiệu Việt Nam thâm nhập vào thị trường các nước trên thế giới.
Tại tọa đàm Nguồn lực người Việt Nam ở nước ngoài.
Trong việc tham gia giới thiệu tiêu thụ sản phẩm.
Và phát triển các kênh phân phối hàng Việt Nam ở nước ngoài tổ chức vào chiều nay.
Thì các đại biểu đã có nhiều ý kiến đóng góp nhằm phát huy tối đa hiệu quả nguồn lực này.
Thời gian qua, cộng đồng doanh nhân người Việt Nam ở nước ngoài vượt qua nhiều thách thức.
Để đưa hàng hóa từ Việt Nam đến các nước sở tại.
Các cơ sở phân phối quảng bá hàng Việt Nam ở nước ngoài của kiều bào.
Tuy quy mô còn hạn chế nhưng đã phủ sóng trên nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ.
Góp phần quảng bá sản phẩm thương hiệu Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Trong đó một số trung tâm thương mại chợ Việt Nam có quy mô lớn.
Và còn nhiều dư địa để hợp tác với doanh nghiệp trong nước.
Tuy nhiên, việc đưa hàng Việt Nam đến với thị trường các nước qua cộng đồng.
Vẫn gặp nhiều khó khăn như công tác tuyên truyền, vận động và kết nối người Việt Nam ở nước ngoài.
Ở một số nước chưa thực sự tốt, chưa có nhiều chính sách ưu đãi cụ thể.
Các doanh nghiệp Việt chưa nắm bắt được các cơ hội và thủ tục giấy tờ ở một số thị trường.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Tp hcm khẳng định.
Ở một số lĩnh vực, hàng Việt Nam tự tin không thua kém chất lượng so với các nước khác trên thế giới.
Nhiệm vụ của các doanh nghiệp là phải nhìn nhận lại những mặt ưu khuyết điểm của mình.
Để từ đó phát huy tối đa những điểm mạnh, xây dựng chỗ đứng trên thị trường.
Phó Chủ tịch thành phố cũng đề nghị Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài tp hcm.
Phối hợp với các sở ngành liên quan nhằm hỗ trợ tạo điều kiện kết nối.
Xúc tiến thương mại cho doanh nghiệp thành phố tham gia giới thiệu tiêu thụ sản phẩm ở nước ngoài.
Theo đúng tinh thần quyết định 1797 ngày 12 tháng 12 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc phê duyệt đề án huy động người Việt Nam ở nước ngoài tham gia giới thiệu, tiêu thụ sản phẩm.
và phát triển các kênh phân phối hàng việt nam ở nước ngoài giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi bốn